Tại thành phố Hồ Chí Minh vào đêm ngày hôm qua 20 tháng 5, đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội thành phố Hồ Chí Minh đã ập vào kiểm tra 3212 và Beer Club Las Vegas có cùng địa chỉ trên đường Cống Quỳnh, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1 đã phát hiện nhiều vi phạm tại đây.
Trong Beer Club, nhiều lỗi vi phạm được đoàn kiểm tra ghi nhận như dùng các phương thức phục vụ có tính chất khiêu dâm, chưa ký kết hợp đồng lao động với nhân viên, chưa nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy, kiểm tra trong tủ giữ đồ của các nhân viên, đoàn liên ngành phát hiện hai kiện thuốc shisha không rõ nguồn gốc được giấu bên trong.
Tương tự, 3212 cũng bị đoàn kiểm tra lập một lỗi vi phạm như phổ biến bản ghi âm, ghi hình chưa được kiểm duyệt, không đưa các hóa đơn tài liệu kế toán.